Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa ra khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Hoành.
Trú tại huyện Quốc Oai để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy Nguyễn Văn Hoành với chức danh là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần HP 102 Việt Nam.
Đã đứng ra nhận mua hộ thiết bị quảng cáo cho khách hàng để đầu tư cho công ty cổ phần HP 102 Việt Nam thuê hoạt động kinh doanh.
Theo đó, trên 8.000 khách hàng đã ký kết hợp đồng đầu tư tương ứng hơn 40.000 thiết bị quảng cáo.
Thực tế Hoành chỉ mua khoảng 800 chiếc TV và cài đặt phần mềm để chạy quảng cáo.
Cơ quan công an xác định số tiền khách hàng đã nộp vào tài khoản cá nhân của Nguyễn Văn Hoành trong 2 năm 2019-2020 là gần 60 tỷ đồng.
Phát hỏa trong đêm khuya thì nhiều người trong nhà thức dậy tìm cách tháo dậy ra ngoài.
Tuy nhiên thì hai người đàn ông lớn tuổi là anh em ruột đã không thoát kịp.
Tử vong bên trong.
Vụ việc trên xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 12 tại một căn nhà khoảng 40 m hai nằm sâu trong hẻm 305 trên 19 đường Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm phát hỏa, nhiều người ở gần lấy nước dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Căn nhà chứa vật liệu chủ yếu là bao ni lông, bìa giấy nên ít phút sau lửa bùng lên dữ dội, sức nóng bao trùm khu vực.
Lúc cháy trong nhà có 6 người ở gồm 6.
Gồm hai trẻ nhỏ, một cụ già và ba người đàn ông lớn tuổi.
Theo một số người dân, người bên trong phát hiện đã tìm cách thoát ra ngoài.
Hai người đàn ông lớn tuổi trong lúc thoát ra thì được cho là phần gác sập xuống.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Một nhóm dùng vòi rồng dập lửa từ phía trước, nhóm khác dùng thang tiếp cận đám cháy từ các nhà bên cạnh.
Căn nhà cháy nằm trong hẻm nhỏ và sâu, công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Dập tắt được đám cháy, cảnh sát phát hiện hai người đàn ông là anh em ruột đã tử vong, một thi thể ở gần cầu thang và một là tại tầng trệt.
Nhiều tài sản trong nhà bị lửa thiêu rụi.
Thưa quý vị, theo thông tin từ cơ quan chức năng của tỉnh Hà Giang, vào khoảng 17 h 30 phút ngày hôm qua 5 tháng 12.
Tại trường tiểu học Nguyễn Huệ, phường Quang Trung, thành phố Hà Giang đã xảy ra vụ sập đổ tường bao.
Làm một người thiệt mạng và ba người khác bị thương.
Nạn nhân tử vong là anh Trương Văn Bình, trú tại thôn Việt Thành.
Xã Việt Lâm, huyện Vị Xuyên.
Ba người bị thương hiện đang được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Bức tường rào bị đổ thuộc trường tiểu học Nguyễn Huệ, ngăn cách với đường dân sinh.
Bức tường vừa bắt đầu thi công vào sáng ngày 5 tháng 12.
Nhóm thợ với 4 người đang thi công cạo vôi vữa tường rào cũ để chát mới, sơn lại tường bao.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày thì xảy ra vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Ngày hôm nay đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thu Giang, sinh năm 1975.
Trú tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2021 cho đến tháng 3 năm 2022.
Đối tượng Giang đã có hành vi sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả để thế chấp và vay mượn tiền.
Của nhiều bị hại trên địa bàn thành phố Cao Lãnh, chiếm đoạt số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hưởng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Hưởng từng là bảo vệ kiêm lái xe tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Ngô Quyền, huyện.
Thanh Miện. Hưởng đưa ra thông tin về việc bản thân có chức năng nhiệm vụ.
Xét duyệt và giải ngân hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Với chiêu bài vay tiền để đáo hạn cho khách hàng và cần thu hồi vốn trước hạn.
Để phục vụ cho công tác thanh tra, đối tượng đã liên tiếp thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo.
Từ tháng 7 năm 2021 cho đến tháng 5 năm 2022, một người phụ nữ đã chuyển cho đối tượng.
Vay tổng số tiền hơn 8,7 tỷ đồng. Đến thời hạn trả nợ, Hưởng đưa ra hàng loạt lý do.
Để xin gia hạn.
Tuy nhiên, trong thực tế, toàn bộ số tiền đã được đối tượng dùng để trả nợ, đánh bạc và chi tiêu cá nhân.
Thưa quý vị, chỉ trong ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa và Công an huyện Nông Cống.
Đã phát hiện bắt giữ hai vụ, 9 đối tượng mua bán vận chuyển và tổ chức sử dụng ma túy.
Với số lượng lớn.
Sáng sớm ngày 3 tháng 12, kiểm tra hành chính nhà nghỉ Hoàng Anh ở xã Vạn Hòa, huyện Nông Cống.
Do Đặng Minh Cảnh làm chủ, lực lượng công an đã phát hiện tại tầng 3 của nhà nghỉ có 4 đối tượng.
Hai nam, hai nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Qua đấu tranh khai thác, bước đầu xác định.
Ba đối tượng Đặng Minh Cảnh, Trần Xuân Kỳ và Quách Thành Đạt là ba đối tượng có dấu hiệu tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp tục truy nguồn gốc số ma túy mà các đối tượng đã sử dụng, vào khoảng 5 giờ sáng ngày 3 tháng 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Kiều Học Trúc.
Đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 93 viên hồng phiến.
Tiếp đó vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với công an phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa và đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Cục Hải quan Thanh Hóa bắt quả tang hai đối tượng người Lào gồm Khăm Phon Sỉ Vạ Hẳn và Pợt Chăn Thạ Pun Thi.
Đang thu giữ tăng vật gồm hai bánh heroin, 1.400 đô la Mỹ và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê hai bánh heroin nói trên.
Từ Lào sang thành phố Thanh Hóa với tiền công là.
1.000 đô la Mỹ. Công an huyện.
Phong Thổ, tỉnh Lai Châu vừa phát hiện một đường dây nghi vấn buôn lậu sâm từ Trung Quốc về Việt Nam.
Và có liên quan đến hành vi buôn bán pháo nổ trái phép với số lượng lớn do đối tượng Lùng A Giào.
Sinh năm 1996, trú tại xã Tung Qua Lìn, huyện Phong Thổ, cầm đầu.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 4 tháng 12, tại bản Hợp 2, xã Giào San, lực lượng công an cùng với lực lượng.
Trinh sát đồn biên phòng Giào San bắt giữ thành công đối tượng Lùng A Giào và đối tượng Lùng A Sang sinh năm.
Lùng A Hai sinh năm 2004, cùng chú tại xã Tung Qua Lìn về hành vi mua bán vận chuyển hàng cấm.
Cơ quan chức năng thu giữ 112 kg pháo hoa, pháo nổ. Tiến hành khám xét nơi ở của Giào.
Ban chuyên án thu được 40 kg củ sâm. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận Lùng A Giào.
Vượt biên sang Trung Quốc gom mua được số pháo trên, sau đó thuê người gùi vượt biên về Việt Nam.
Tại đường biên, Sang và Hai chờ sẵn rồi vận chuyển số hàng cấm nói trên.
Đi về xã Giào San tìm nơi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Số sâm bị thu giữ do Giào đã gom mua tại Trung Quốc.
Từ trước chờ bán cho các đối tượng trà trộn quảng cáo là sâm Lai Châu. Vâng, thưa quý vị.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều cảnh báo, thế nhưng càng gần Tết.
Tình hình mua bán, vận chuyển, chế tạo, sản xuất và tàng trữ pháo trái phép.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp với quy mô lớn và thủ đoạn tinh vi.
Nhiều đối tượng chưa từng có tiền án tiền sự.
Thế nhưng vì lợi nhuận sẵn sàng liều lĩnh mua bán pháo với số lượng lớn.
Thông qua việc quyết liệt triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Công an tỉnh Hải Dương vừa liên tục phát hiện nhiều vụ sản xuất, mua bán pháo số lượng lớn.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép gần 30 kg pháo nổ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Văn Hà sinh năm 1992 ở thành phố Hải Dương.
Vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương bắt giữ.
Hà khai nhận mua số pháo nổ này để bán lại kiếm lời, còn ma túy mua về để bản thân sử dụng.
Chưa có tiền án tiền sự, chỉ vì hám lợi trước mắt mà Nguyễn Văn Hà đã phải trả giá đắt cho hành động phạm pháp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã khởi tố vụ án.
Khởi tố Hà về tội mua bán hàng cấm và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chỉ vì hám lợi trước mắt mà tôi đã vướng vào vòng lao lý.
Tôi mong các bạn trẻ đừng giống như tôi.
Vì một chút hám lợi mà.
trước đó ngày hai mươi ba tháng năm nguyễn văn hà đã trả giá đắt cho hành động pháp
Trước đó, ngày 25 tháng 10 năm 2000.
trước đó ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh hải dương
Phối hợp với công an thị xã Kinh Môn đã bắt quả tang đối tượng Tải Minh Hồi.
Sinh năm 2003 ở tỉnh Lào Cai, đang sản xuất pháo nổ trái phép ngay tại phòng trọ.
Thuê ở thôn Lâu Động, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn.
Tang vật thu giữ là gần một tạ pháo nổ thành phẩm, 47 gam thuốc pháo và các dụng cụ để chế tạo pháo nổ.
Hồi khai nhận đã sản xuất và bán cho một số người trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Với hành vi sản xuất buôn bán hàng cấm, Tải Minh Hồi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong những tháng cuối năm 2023, đặc biệt là Tết Nguyên đán Giáp Thìn đang đến gần.
Chúng tôi đánh giá là tình hình an ninh trật tự, trong đó đặc biệt là liên quan đến các vi phạm về pháo.
Sẽ có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Từ cái vụ án tiếp nhận trên, chúng tôi khuyến cáo bà con là không mua bán, vận chuyển, tàng trữ các loại pháo nổ.
Cũng như pháo hoa nổ, mọi hành vi vi phạm về pháo thì sẽ đều bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đối với việc sử dụng các sản phẩm về pháo, bà con cần chú ý là mình mua các sản phẩm do nhà nước sản xuất.
Và các cơ sở được cấp phép kinh doanh trên thị trường, không mua các loại pháo trôi nổi trên thị trường.
Đợt.
Đảm bảo an ninh trật tự khi Tết đến xuân về, đảm bảo an toàn cho người, tài sản cũng như không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mỗi người dân hãy nâng cao nhận thức, ý thức, đồng thời tăng cường quản lý, giáo dục con em trong gia đình.
Nhất là các cháu trong độ tuổi thanh thiếu niên chấp hành nghiêm các quy định pháp luật về quản lý sử dụng pháo.
Nếu phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm các quy định của pháp luật về pháo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Đã bắt giữ đối tượng Vũ Viết Hải khi đang trốn tại khu vực phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Hải là đối tượng truy nã đặc biệt, nghi phạm trong vụ cướp tiền táo tợn.
Tại cây xăng xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước xảy ra vào tối ngày 26 tháng 11 năm 2000.
Vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, đối tượng Hải đi xe máy mặc áo mưa.
Đến đổ xăng tại cây xăng Tiên Cảnh.
Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe, lợi dụng sơ hở, Hải sử dụng vật dụng giống chiếc liềm.
Kề vào cổ ông chủ cây xăng yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy hơn 15,6 triệu đồng, đối tượng này đã rồ ga bỏ chạy.
Đáng chú ý, trong khi đang trốn, sáng ngày 5 tháng 12, đối tượng này còn liều lĩnh.
Thực hiện một vụ cướp giật túi xách của một người phụ nữ lưu thông trên đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam tạm giữ hình sự đối với Vũ Viết Hải.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã xảy ra nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản của người đi đường.
Bị hại đa số là phụ nữ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành xác minh điều tra.
Bắt giữ các đối tượng gây án, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào ngày 22 tháng 11.
Chị Lê Thị Ngộ vừa điều khiển xe mô tô vừa nghe điện thoại thì bị hai đối tượng cướp giật chiếc điện thoại.
Nhận được tin báo, chỉ sau 6 tiếng đồng hồ, công an thị xã Cai Lậy phối hợp công an xã Bình Thạnh.
Huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ được hai đối tượng.
Nguyễn Hữu Quyên, chú tỉnh Đồng Tháp và Phan Thị Cẩm Vân, chú thành phố Cần Thơ.
Điều tra mở rộng, Quyên và Vân khai nhận thực hiện hai vụ cướp tài sản khác tại Tiền Giang và Đồng Tháp.

Trong năm 2023, Công an thị xã Cai Lậy đã điều tra, khám phá 5 vụ cướp giật tài sản, khởi tố bắt tạm giam 10 đối tượng phạm tội.
Qua điều tra mở rộng, phát hiện thêm 7 vụ, trong đó có 5 vụ ở các địa phương khác trong và ngoài tỉnh.
Mới đây, đối tượng Bùi Văn Thanh, chú huyện Cái Bè, đã bị lực lượng công an bắt giữ chỉ sau hơn 4 giờ gây án.
Gần tới những ngày lễ Tết thì tội phạm gia tăng, trong đó các tội phạm cướp giật tài sản.
Thì lực lượng chúng tôi sẽ tham mưu cho công an thị xã và lại là thực hiện các biện pháp, ví dụ như là tuần tra để là phát hiện các đối tượng là cướp giật.
Rồi là phối hợp với các đơn vị rà soát lên danh sách quản lý các đối tượng là ở các địa bàn lân cận.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với Trung tâm Thông tin Chỉ huy Phòng Tham mưu Công an tỉnh.
Để là kịp thời là phát hiện các cái đối tượng cướp giật tài sản và nhanh chóng là bắt giữ.
Qua các vụ việc nêu trên, ngoài sự cảnh báo về hành động liều lĩnh của tội phạm.
Mỗi cá nhân cũng cần có ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ tài sản cá nhân để đối tượng phạm tội không có cơ hội hoạt động.
Nhất là đối tượng cướp giật tài sản.
Với việc triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, lực lượng công an Tiền Giang kiên quyết đấu tranh.
Trấn áp các loại tội phạm, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sau gần một năm xảy ra vụ án dùng hung khí chém nhau bắt nguồn từ việc đi thu tiền góp xảy ra trên địa bàn thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm 9 bị cáo về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, 7 đối tượng từ phía Bắc vào thành phố Rạch Giá thuê nhà trọ để cho vay tiền góp.
Ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Nguyễn Tiến Nhất.
Tìm con nợ để thu tiền góp thì bị Lợi đánh nên đã trình báo cho đồng bọn để đến giải vây.
Sau đó thì các đối tượng mang theo hung khí đi tìm và đánh nhau với Lợi và Cường.
Hậu quả, Lợi bị chém gây thương tật 32%, còn Cường và nhóm cho vay tiền bị thương tật 2%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng 40 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Ngày hôm nay, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 100 mét khối cát không rõ nguồn gốc về tới cảng hải đội 301, thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Quá trình làm nhiệm vụ trên khu vực biển giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 phát hiện tàu mang số hiệu HP 4251 có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 8.
Thuyền viên do ông Trần Ngọc Sơn sinh năm 1973, quê ở Hải Dương làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Sơn, trên tàu đang chở khoảng 100 mét khối cát nhiễm mặn nhưng không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cũng phát hiện bắt giữ một tàu chở hơn 80 mét khối cát nhiễm mặn không có hóa đơn chứng từ tại khu vực trên.
Thưa quý vị, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an vừa phối hợp với các.
Bên liên quan tiếp nhận 780 công dân Việt Nam về nước trước tình hình tại Myanmar có nhiều diễn biến phức tạp.
Theo đó, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh thông tin để hỗ trợ công dân được nhanh nhất và cấp hộ chiếu cho 1.068 người.
Ngày 2 tháng 12, lãnh đạo Bộ Công an đã cử lãnh đạo và cán bộ tham gia đoàn công tác liên ngành do Bộ Ngoại giao chủ trì hỗ trợ đưa công dân từ Myanmar về nước.
Đến ngày 6 tháng 12, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị và các cơ quan liên quan.
Tiếp nhận 780 người về nước qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài trên 6 chuyến bay thuê riêng.
Dự kiến trong tuần này, đơn vị sẽ cùng các cơ quan liên quan tổ chức thêm một số chuyến bay thuê riêng để đưa số công dân Việt Nam còn mắc kẹt tại Myanmar về nước.